Nhân dịp kỷ niệm 255 năm ngày sinh và tưởng niệm 200 năm ngày mất của danh nhân văn hóa thế giới.
Đại thi hào Nguyễn Du, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Hội Kiều học Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học Tiếng Việt trong truyện Kiều.
Hội thảo đã giới thiệu 48 tham luận, mỗi tham luận là một cách đi sâu và cụ thể hóa sức sống bất diệt.
Vẻ đẹp tuyệt vời của tiếng Việt trong truyện Kiều. Hội thảo cũng công bố những kết quả nghiên cứu mới về truyện Kiều.
Dưới góc độ ngôn ngữ và ngôn ngữ học, giúp cho việc tìm hiểu, thưởng thức, dịch thuật và phổ biến truyện Kiều được sâu rộng.
Chuẩn xác hơn. Nhiều tham luận đã đề cao giá trị văn học của tác phẩm Truyện Kiều và các tác phẩm của Nguyễn Du.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cũng cho ra mắt Quỹ bảo tồn và phát huy giá trị di sản Nguyễn Du.